phát biểu vào sáng nay hai mươi tám tháng chín tại đại hội đại biểu lần thứ mười sáu nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đề nghị cán bộ lãnh đạo tỉnh Gia Lai thời gian tới cần bám sát vào nhiệm vụ chỉ tiêu.
Mà đại hội nhiệm ký 2020-2025 đã xác định để thực hiện.
Đồng chí bày tỏ tin tưởng Đảng bộ, quân và dân tỉnh Gia Lai sẽ tiếp tục phát huy những thành tiệu đã đạt được.
Và truyền thống đoàn kết, quyết tâm xây dựng Đảng bộ ngày càng trong sạch vững mạnh.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, tỉnh Gia Lai đạt mức tăng trưởng khá, tốc độ tăng trưởng bình quân hàng năm đạt trên 7,8.
Quy mô kinh tế tăng đáng kể, GRDP đến năm 2020 đạt gần 81.000 tỷ đồng, gấp 1,65 lần so với năm 2019.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2020 đạt trên 52 triệu đồng. Đến nay toàn tỉnh Gia Lai đã có 81 xã.
Và năm huyện thị xã thành phố đạt chuẩn nông thôn mới, tỷ lệ giảm nghèo bình quân đạt bốn.